Ngày độc thân 11 tháng 11 bắt nguồn từ Trung Quốc và đã trở thành ngày hội mua sắm tại quốc gia này.
Sau đó nhiều quốc gia cũng có các hoạt động tương tự, biến ngày này trở thành ngày hội mua sắm trực tuyến lớn nhất châu Á.
Tại Việt Nam thì những tuần vừa qua, các sàn thương mại điện tử đã có một cuộc chạy đua gay cấn.
Để gia tăng doanh số bán lẻ trong dịp lễ độc thân 11 tháng 11 năm nay.
Khi Covid-19 đang góp phần đáng kể thúc đẩy việc người dân mua sắm trực tuyến.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp và nhà bán lẻ tiếp tục tăng doanh số bởi ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhu cầu mua sắm trực tuyến ngày càng gia tăng.
Trên các sàn thương mại điện tử nổi tiếng như Tiki, Lazada, Shopee, Sendo đã tận dụng ngày này.
Làm chiến dịch bán hàng cuối năm với nhiều khuyến mãi được tung ra như giảm giá trực tiếp trên sản phẩm.
Miễn phí vận chuyển nhiều đơn hàng hay nhận voucher ưu đãi.
Tôi cũng đã mua được đồ gia dụng, thực phẩm hoặc là những cái đồ.
Tận dụng cho bản thân.
Các trang điện tử mua bán này theo tôi thì hiện nay như này là tạm được rồi.
Nhưng mà nếu khuyến mại sâu hay là cho nhiều mặt hàng mẫu mã hơn thì là rất tốt cho khách hàng.
Em đã lên những cái trang mạng điện tử đó từ 0 giờ tối ngày hôm qua.
Và để tìm kiếm những sản phẩm hữu ích cho quá trình học tập của em.
Đó là sách này và ngoài ra em thì có mua thêm một chút cái để làm đẹp, ví dụ như là quần áo và mỹ phẩm nữa.
Thông qua những cái app điện tử này thì em mong muốn là tặng những sản phẩm.
Hữu ích như thế này cho người thân và gia đình, bạn bè của mình ạ.
Cùng thời điểm này năm ngoái, Lazada cho biết họ nhận được hơn 3 triệu đơn đặt hàng.
Trong khoảng một tiếng đồng hồ đầu tiên của ngày độc thân.
Thống kê trên tất cả 6 thị trường hoạt động, đáng chú ý năm nay.
Một số siêu thị, thương hiệu bán lẻ cũng đồng loạt tung ra ưu đãi nhằm thu hút người tiêu dùng.
Ngày độc thân trở thành dịp mua sắm sôi động, nhất là mua sắm trực tuyến.
Và nhanh chóng trở thành xu hướng mua sắm tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, sự kiện này được chú ý hơn trong vài năm trở lại đây.